Do không khí lạnh đã bao trùm nên trong hôm nay và ngày mai.
Thời tiết tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ phổ biến là có mưa vài nơi.
Trời rét với mức nhiệt giao động là từ 14 đến 22 độ.
Sau đó từ ngày 17 khi mà không khí lạnh dần suy yếu.
Nền nhiệt sẽ có xu hướng tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai thì cũng duy trì kiểu thời tiết là ít mưa.
Trời rét với mức nhiệt cao nhất giao động là từ 20 đến 23 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên và phía Bắc Sơn La.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh ít hơn nên nhiệt độ khá cao.
Phổ biến là từ 26 đến 29 độ.
Từ ngày 17, nhiệt độ ban ngày sẽ có xu hướng gia tăng dần khi không khí lạnh suy yếu đi.
Tại Trung Bộ, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Trong ngày hôm nay thì còn xuất hiện mưa và mưa nhỏ.
Sang ngày mai mưa giảm ở phần phía Bắc.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế sẽ tiếp tục có mưa và mưa rào.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Sang ngày 18 thì cường độ mưa giảm dần cả về cường độ và lượng mưa.
Nhiệt độ trong hôm nay và ngày mai giao động là từ 15 đến 23 độ.
Và sẽ tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong 2 ngày tới cũng có mưa rào.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to, sau mưa giảm dần.
Còn các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Thời tiết chủ yếu là có mưa vài nơi.
Chế độ nhiệt ẩm không nhiều biến động.
Nền nhiệt trên khu vực cũng có xu.
Hướng tăng dần, dao động là từ 21 đến 31 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới thì vẫn chưa có dấu hiệu có mưa trái mùa.
Và thời tiết tiếp tục chủ yếu là ngày nắng, đêm không mưa.
Nhiệt độ ngày đêm tại các tỉnh ở vùng cao Tây Nguyên phổ biến là từ 17 đến 32 độ.
Trời rét về đêm và sáng.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, thời tiết tại đây thì cũng chưa có nhiều biến động.
Khi chủ đạo vẫn là ít mưa, ngày nắng.
Với mức nhiệt giữa trưa và đầu giờ chiều giao động là từ 31 đến 34 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi còn ở ngưỡng 35 độ.
Và có nắng nóng cục bộ.